Việc đánh giá đo lường xác định chỉ số hài lòng của người dân tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước đã được thực hiện trong 2 năm.
Thí điểm được 6 dịch vụ tại 10 địa phương, 3 thành phố, 7 tỉnh, đại diện cho các vùng.
Tuy nhiên, việc áp dụng phương pháp triển khai còn gặp phải một số khó khăn do thực tiễn ở nước ta hiện nay.
Đây là báo cáo tại hội nghị trực tuyến đánh giá việc đo lường xác định chỉ số hài lòng của người dân tổ chức đối với sự phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực.
Chương trình cải cách hành chính nhà nước năm 2011-2020 theo nghị quyết số 30 của Chính phủ đặt ra một trong những mục tiêu quan trọng đối với công tác cải cách hành chính giai đoạn này là bảo đảm sự hài lòng của cá nhân, tổ chức đối với phục vụ của cơ quan hành chính nhà nước đạt mức trên 60% vào năm hai nghìn.